Đêm hội Thành Tuyên là lễ hội thường niên của tỉnh Tuyên Quang, được tổ chức vào mỗi dịp Tết Trung Thu.
Đêm hội Thành Tuyên 2016 đã cho thấy sự náo nhiệt, rực rỡ khi đèn trung thu ngập tràn thành phố Tuyên Quang.
Hiếm có nơi nào trên cả nước có truyền thống rước đèn trung thu đặc biệt như ở đây.
Để chuẩn bị cho rằm Trung thu 2016, từ đầu tháng 7, các tổ dân phố trên địa bàn thành phố Tuyên Quang.
Và đại diện các huyện đã lên kế hoạch xây dựng những mô hình đèn trung thu khổng lồ để tham gia đêm hội.
Mô hình đèn trung thu khổng lồ đều do người dân tự làm, mỗi mô hình mang một hình dáng, ý nghĩa khác nhau.
Phát biểu tại buổi lễ, nhấn mạnh việc tỉnh Tuyên Quang kết hợp tổ chức lễ hội Thành Tuyên năm 2000.
Với chương trình Qua những miền di sản Việt Bắc là một sự chủ động, sáng tạo góp phần thúc đẩy hợp tác.
Kết nối để phát triển và xây dựng thương hiệu du lịch.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị trong thời gian tới, 6 tỉnh Việt Bắc cần duy trì và nâng cấp chương trình hợp tác.
Nghiên cứu đề ra những giải pháp mới, hiệu quả hơn để du lịch Việt Bắc nói chung, từng tỉnh nói riêng.
Ngày càng phát triển, xứng đáng với tiềm năng và thế mạnh của khu vực.
Tại đêm hội năm nay, Hội Kỷ lục gia Việt Nam đã trao chứng nhận cặp đèn kéo quân lớn nhất Việt Nam cho tỉnh Tuyên Quang.